Nhấn mạnh vai trò của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong vai trò giám sát và phản biện, niềm tin của nhân dân vào chính quyền, chính phủ và hệ thống chính trị ngày càng tốt.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cũng như kết quả đạt được trong công tác phối hợp giữa Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong năm qua.
Tuy nhiên, công tác này vẫn còn nhiều hạn chế, nhiều phong trào chưa được triển khai một cách nghiêm túc và chưa đến nơi đến chốn.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ rõ việc nắm bắt tâm tư nguyện vọng và giải quyết những vấn đề bức xúc của nhân dân có lúc có việc chưa sâu sát.
Ở một số địa phương, chính quyền chưa thực sự quan tâm đến công tác phối hợp, chủ yếu phía mặt trận phải thường xuyên gửi kiến nghị đề xuất với Ủy ban nhân dân cung cấp.
Việc phối hợp giải quyết ý kiến kiến nghị của cử tri và khiếu nại tố cáo của công dân tuy có nhiều tiến bộ nhưng nhìn chung vẫn còn chậm, chưa đáp ứng yêu cầu và nguyện vọng của nhân dân.
Và từ đó phản chính sách của chính phủ còn nhiều bất cập.
Rồi các ông chí nêu tôi rất hoàn toàn là cái hệ thống chuyển động còn chậm.
Tức là có khi ông thủ tướng, ông mặt trận thì nói tương đối tốt rồi đấy. Dân nghe lại phấn khởi đấy.
Nhưng mà cơ sở, nhất chính quyền cơ sở các cấp thì đã thấm nhuần cái việc phục vụ nhân dân tốt chưa?
Đó là vấn đề đặt ra mà chúng ta một câu hỏi lớn tại hội nghị chủ tịch hôm nay. Mà đi cũng từ nhân dân thôi, mà tôi nghe rất nhiều ý kiến. Ông nói đúng rồi, cũng tôi nói hay rồi đấy. Nhưng mà có vào dân không? Có phục vụ thực sự nhân dân chưa? Đó là cần sự thúc đẩy, kiểm tra, đôn đốc của chính quyền, nhưng sự giám sát của nhân.
Thủ tướng nhấn mạnh một số cơ quan chủ trì soạn thảo khi gửi văn bản lấy ý kiến của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cho một số dự án luật và các văn bản.
Trong khoảng thời gian quá ngắn, do vậy việc triển khai xin ý kiến góp ý còn bị động, chất lượng tham gia ý kiến còn hạn chế.
Một số địa phương khi triển khai xây dựng các đề án, dự án, chương trình phát triển kinh tế xã hội lớn.
Không phối hợp lấy ý kiến phản biện từ phía Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Về việc phối hợp phát huy dân chủ, giám sát và phản biện xã hội tham gia xây dựng Đảng, nhà nước trong sạch vững mạnh.
Đẩy mạnh phòng chống tham nhũng, lãng phí, giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân.
Thủ tướng yêu cầu cần phải công khai hóa để Mặt trận Tổ quốc Việt Nam giám sát thực hiện.
Chống lãng phí, chống tham nhũng, tập trung giải quyết khiếu nại tố cáo, chống chuyển hóa trong nội bộ.
Nhất là 27 cái biểu hiện suy thoái diễn biến.
Tôi đồng ý các ông chí là một cái tinh thần hôm nay là những cuộc thanh tra.
Những kết luận của các cơ quan chức năng đều phải công khai hóa ở các cấp để truyền thông báo chí.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam giám sát thực hiện.
Đây là kiến nghị quan trọng.
Cũng là cái mới mà chúng ta cần thực hiện tốt hơn.
Anh nói và làm có đúng không?
Anh kết luận ra triển khai có tốt không?
Chứ không phải kết luận sẽ rất tốt mà thực hiện chỉ 1/3.
Thủ tướng lưu ý việc phát động xây dựng thành phố thông minh cần phải cân nhắc.
Nên có sự phối hợp chặt chẽ với chính phủ để có lộ trình bước đi phù hợp.
Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ được giao cần phải chủ trì phối hợp với Ban Thường trực.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam rà soát, đề xuất giải pháp đảm bảo không trùng lặp.
Trong thời gian thực hiện các mục tiêu phong trào đề ra, đồng thời phải lồng ghép các phong trào.
Không để quá nhiều phong trào như hiện nay.